Đúng 7 giờ sáng nay, lễ viếng Đại tướng Lê Đức Anh, nguyên Ủy viên Bộ Chính trị, nguyên Chủ tịch nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam, nguyên Cố vấn Ban Chấp hành Trung ương Đảng Cộng sản Việt Nam, đã được cử hành trọng thể theo nghi thức quốc tang tại trụ sở Hội đồng Nhân dân, Ủy ban Nhân dân tỉnh Thừa Thiên Huế, trong không khí trang nghiêm, xúc động.
Đoàn đại biểu Tỉnh ủy, Hội đồng Nhân dân, Ủy ban Nhân dân tỉnh Thừa Thiên Huế, đoàn đại biểu đại diện Tỉnh ủy, Hội đồng Nhân dân, Ủy ban Nhân dân tỉnh Quảng Nam, đại diện Hội đồng họ Lê tỉnh Thừa Thiên Huế nhiệm kỳ 2018-2023, Đảng bộ, chính quyền và nhân dân huyện Phú Lộc, Đảng bộ và nhân dân xã Lộc An, quê hương đồng chí Đại tướng Lê Đức Anh, đã đến dâng hương đặt vòng hoa viếng Đại tướng Lê Đức Anh.
Tiếp đó, lần lượt các đoàn đại biểu đại diện các cơ quan ban ngành, các tổ chức mặt trận xã hội địa phương trong và ngoài tỉnh Thừa Thiên Huế đã viếng dâng hương đồng chí Đại tướng Lê Đức Anh, người con ưu tú của tỉnh Thừa Thiên Huế.
Đại tướng Lê Đức Anh thoát ly gia đình, tham gia hoạt động cách mạng từ thời niên thiếu, nhưng đồng chí luôn nhớ về quê hương với một tình cảm rất sâu đậm.
Mỗi lần về quê, đồng chí thường đi thăm bà con lối xóm, ân cần thăm hỏi cuộc sống, tình hình lao động sản xuất, động viên bà con họ hàng.
Con cháu quê nhà luôn chấp hành tốt chủ trương đường lối của Đảng và chính sách pháp luật của nhà nước, phát huy tinh thần thi đua yêu nước, tích cực lao động sản xuất để phát triển quê hương ngày càng giàu đẹp.